Đầm Đô hiện tại là nơi sinh kế của hàng chục gia đình.
Mỗi năm thu hoạch hàng trăm tấn thủy sản, gia súc, gia cầm.
Tất cả những gì hôm nay có được là nhờ người đàn ông này 20 năm trước đặt chân đến khai hoang mảnh đất này.